Công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với công an huyện Đồng Phú tổ chức khám nghiệm điều tra.
Làm rõ một vụ nghi điện giật khiến hai công nhân thương vong.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 16 h chiều 9 tháng 10 tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên T.H.
Một công nhân phát hiện anh Trương Ngọc Viết và Trần Đức Long bị điện giật tại băng chuyền sản xuất của công ty.
Người này ngay lập tức ngắt cầu giao điện, hô hoán các công nhân khác đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Tuy nhiên, anh Long đã tử vong, còn anh Viết bị thương nhẹ nên được đưa về tự điều trị.